Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, 57 năm qua, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, ghi nhớ và làm theo lời dạy của Bác Hồ.
Mùa xuân là Tết trồng cây, làm cho đất nước càng ngày càng xuân.
Nhân dân ta lại tổ chức ngày hội Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tết trồng cây đã trở thành một tập quán tốt đẹp của nhân dân ta trong những ngày vui Tết đón.
Và đem lại những kết quả to lớn, góp phần tích cực bảo vệ môi trường, phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Hiện nay, các diễn biến do biến đổi khí hậu toàn cầu như nước biển dâng, thiên tai, bão lũ bất thường.
Sức tàn phá ngày càng lớn, đe dọa cuộc sống của con người, bảo vệ môi trường đã trở thành yêu cầu sống còn với mọi quốc gia.
Chủ tịch nước kêu gọi các cấp, các ngành, các địa phương, toàn thể đồng bào, đồng chí, các cụ, các bác, các anh, các chị.
Các cháu thanh niên, thiếu nhi cả nước.
Trong những ngày vui Tết đón xuân Đinh Dậu 2017, hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng, trồng cây ăn quả, cây lấy gỗ, lấy bóng mát.
Trồng cây chắn gió, bảo vệ đê sông, đê biển, chống xói mòn đất, chống xâm nhập mặn vào đồng bằng, chống cát bay.
Trồng rừng phòng hộ, rừng đặc dụng, rừng kinh tế phù hợp với điều kiện từng nơi, đồng thời nâng cao ý thức bảo vệ rừng.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái pháp luật.
Làm tốt điều này là làm theo lời dạy của Bác, vừa góp phần phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Vừa giữ gìn môi trường sống bền vững cho muôn đời con cháu.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện về việc đôn đốc thực hiện nhiệm vụ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Nội dung công điện nêu rõ, Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 đã được tổ chức đầm ấm, vui tươi.
Lành mạnh, an toàn, không khí mừng Đảng mừng xuân diễn ra rộng khắp trên cả nước và cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Nhân dân phấn khởi, tin tưởng vào sự nghiệp đổi mới của Đảng, tinh thần kiến tạo, phát triển của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương các bộ, cơ quan địa phương cùng các lực lượng đã tổ chức thực hiện tốt các nhiệm vụ trong dịp Tết.
Đặc biệt là các cán bộ chiến sĩ không quản ngại khó khăn gian khổ, ngày đêm canh gác bảo vệ chủ quyền nơi biên giới hải đảo.
Giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên, an toàn cho nhân dân.
Các bác sĩ, cán bộ và nhân viên y tế ngày đêm ứng trực cấp cứu, điều trị, chăm sóc người bệnh, cán bộ, người lao động trực làm việc trong dịp Tết.
Tuy nhiên trong những ngày Tết, vi phạm quy định an toàn giao thông diễn ra còn nhiều, số người chết còn cao, còn xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Còn hiện tượng đua xe trái phép, tình trạng vi phạm trật tự an toàn xã hội do lạm dụng rượu bia còn xảy ra ở nhiều nơi.
Đặc biệt là ở khu vực ngoại ô và vùng nông thôn.
Tai nạn cháy nổ còn nhiều, còn vi phạm quy định về mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo.
Một số địa phương còn xảy ra đốt pháo nổ, việc thực hiện nếp sống văn minh tại các lễ hội, khu du lịch có nơi còn chưa nghiêm.
Vì vậy, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương triển khai ngay các công việc sau đây.
Bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các tập đoàn, tổng công ty nhà nước.
Đề cao trách nhiệm, nêu cao quyết tâm, phấn đấu ngay từ những ngày đầu năm mới.
Tổ chức thực hiện nghị quyết số 01 của Chính phủ về những nhiệm vụ, giải pháp chỉ đạo.
Điều hành thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn hai mươi.
Quán triệt chủ đề hành động năm 2017 của Chính phủ là tăng cường kỷ cương.
Đề cao trách nhiệm, thi đua sáng tạo, phát triển nhanh và bền vững.
Và triển khai chủ đề hành động của ngành mình, cấp mình, tập trung cao độ.
Tổ chức thực hiện các nhiệm vụ, công việc theo mục tiêu, chương trình kế hoạch đã đề ra.
Cán bộ, công chức, viên chức thực hiện nghiêm kỷ luật, kỷ cương.
Theo chỉ thị số 26 của Thủ tướng Chính phủ, khẩn trương tập trung giải quyết.
Xử lý công việc ngay sau những ngày nghỉ Tết, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho hoạt động sản xuất, kinh doanh, đầu tư của doanh nghiệp và nhu cầu giao dịch của nhân dân.
Tuyệt đối không đi lễ hội trong giờ hành chính.
Không sử dụng xe công đi lễ hội trừ trường hợp thực thi nhiệm vụ.
Không tổ chức liên hoan ảnh hưởng đến thời gian và hiệu quả làm việc.
Lãnh đạo các bộ, cơ quan, địa phương không tham dự lễ hội nếu không được cấp có thẩm quyền phân công.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển chỉ đạo các địa phương tranh thủ thời tiết thuận lợi.
Đẩy mạnh sản xuất nông, lâm nghiệp và thủy sản, bảo đảm kế hoạch thời vụ ngay từ những ngày đầu xuân.
Chủ động phòng chống dịch bệnh trên cây trồng, vật nuôi, đề phòng ảnh hưởng của rét đậm, rét hại, hạn hán.
Xâm nhập mặn có thể xảy ra trong thời gian tới. Phát huy truyền thống Tết trồng cây, triển khai tốt kế hoạch trồng rừng năm 2000.
Bộ Công Thương chỉ đạo đẩy mạnh sản xuất công nghiệp ngay sau kỳ nghỉ.
Khuyến khích các doanh nghiệp tăng cường năng lực sản xuất, mở rộng thị trường, thúc đẩy xuất khẩu.
Phối hợp chỉ đạo vận hành hiệu quả các hồ chứa thủy điện, bảo đảm đủ nước phục vụ sản xuất nông nghiệp và tiết kiệm nguồn nước.
Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với các địa phương và các lực lượng chức năng liên quan tăng cường kiểm tra hoạt động kinh doanh vận tải.
Bảo đảm an toàn kỹ thuật các phương tiện, bảo đảm trật tự an toàn giao thông sau Tết và mùa lễ hội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và các địa phương đẩy mạnh công tác quản lý và tổ chức lễ hội, bảo đảm tiết kiệm, văn minh, lành mạnh, giữ gìn giá trị bản sắc truyền thống.
Bộ Y tế bảo đảm nhân lực, thuốc, trang thiết bị khám, chữa bệnh, phục vụ nhân dân, tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh, tăng cường kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm tại các điểm du lịch, lễ hội, tiếp tục các giải pháp phòng chống tác hại của rượu bia.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với các địa phương chủ động nắm tình hình lao động sau kỳ nghỉ Tết tại các doanh nghiệp, nhất là tại các khu công nghiệp, không để xảy ra tình trạng bỏ việc, thiếu hụt lao động, tăng cường quản lý người nghiện tại cộng đồng và các cơ sở cai nghiện.
Bộ Công an chỉ đạo đấu tranh, phòng ngừa, ngăn chặn mọi hoạt động chống phá, bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm vi phạm về an toàn giao thông, nhất là vận chuyển hành khách.
Mùa lễ hội, không để xảy ra ùn tắc giao thông nghiêm trọng trên các tuyến trọng điểm, các thành phố lớn, đẩy mạnh phòng chống cháy, nổ, xử lý nghiêm tình trạng cờ bạc, lô đề dưới mọi hình thức.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo công tác tuyển quân theo kế hoạch, phối hợp với Bộ Ngoại giao tiếp tục theo dõi, nắm tình hình, chủ động các biện pháp xử lý tình huống liên quan đến chủ quyền, quốc phòng, an ninh quốc gia, quan hệ đối ngoại và bảo hộ công dân.
Bộ Thông tin và Truyền thông và các cơ quan thông tin đẩy mạnh thông tin tuyên truyền, tạo khí thế vui tươi, phấn khởi trong lao động, sản xuất, công tác, học tập, động viên toàn xã hội tin tưởng, quyết tâm chung sức, đồng lòng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2017 ngay từ những ngày đầu năm mới.
mười một bộ thông tin và truyền thông và các cơ quan thông tin đẩy mạnh thông tin tuyên truyền tạo khí thế vui tươi phấn khởi trong lao động sản xuất công tác học tập động viên toàn xã hội tin tưởng quyết tâm chung sức đồng lòng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn mười bảy ngay từ những ngày đầu năm mới
Các thông tin thời sự quan trọng khác, sáng nay ngày 2 tháng 2 tại Hà Nội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Phủ Chủ tịch.
Tại khu di tích Phủ Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân và đoàn công tác đã thành kính dâng hương bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài của Đảng ta và nhân dân ta.
Hoạt động lỗi lạc của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế, người đã cống hiến trọn cuộc đời cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp, đấu tranh vì hòa bình và hạnh phúc của nhân dân Việt Nam và nhân dân thế giới.
Trước anh linh của người, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, đoàn công tác nguyện sẽ mãi học tập và làm theo tấm gương đạo đức của người, tiếp tục rèn luyện phấn đấu và đóng góp công sức và trí tuệ vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.
trước ánh linh của người đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí nguyễn thiện nhân đồng chí
Tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ ngày mùng 5 Tết.
Giờ cao điểm, lượng phương tiện đổ về Hà Nội mỗi lúc một đông.
Nhiều xe cá nhân, xe khách chạy chiều từ phía Nam hướng về Hà Nội đông hơn gấp 3-4 lần so với ngày thường.
Tuy nhiên cảnh ùn tắc không xảy ra, tất cả 18 làn thu phí tại trạm thu phí được mở hết công suất.
Trong đó chiều hướng về Hà Nội được mở tới 12 làn.
Ra thì tổng thể tất cả chúng tôi là có 18 làn.
Đấy, trong đó làn khi mà mở vì thường vì tính chất của nó là có thể là tắc làn này nhưng mà tắc bên hướng này nhưng mà không tắc hướng kia.
Thì trong cái trường hợp mà chúng tôi ví dụ tắc từ lối Ninh Bình lên Hà Nội chẳng hạn.
Thì chúng tôi sẽ mở thêm cái làn ngược ngược lại từ Hà Nội lên Ninh Bình và mở thêm thường là khoảng 2 đến.
Ba làm nữa. Với cái giải pháp này thì sao?
Với cái giải pháp này thì hiện nay thì đã xảy ra là thực tế thì ở các trạm hiệu quả là không xảy ra ách tắc.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam thì đã triển khai.
Chỉ đạo tất cả.
Các cơ quan của Tổng cục là về tất cả các trạm thu phí đều phải trực 24/24.
Để khi tất cả cán bộ công nhân viên của về Hà Nội cũng như các thành phố lớn đi qua các trạm thu phí được thuận tiện.
Và kiên quyết tức là sẽ tháo khoán khi ùn tắc quá dài trên 500 mét theo cái thông tư quy định của Bộ là sẽ tháo khoán.
Tại tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Nút giao thông cửa ngõ phía Bắc Hà Nội, mật độ phương tiện không đông đúc, không xảy ra ùn tắc, đường phố thông thoáng.
Được sự chỉ đạo của Ban Chỉ huy phòng Cảnh sát Giao thông.
Thì các đơn vị lực lượng cảnh sát giao thông huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Tham gia ứng trực tại đơn vị, tuần tra lưu động và làm việc tại các chốt để phục vụ cho người dân đi lại.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, khu vực bến xe miền Đông, cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Quốc lộ 13 xa lộ Hà Nội.
Giao thông cũng thông thoáng, người dân đã chủ động lựa chọn các phương tiện đi lại.
Nên không còn tình trạng xe chở quá số người quy định ép giá.
Lực lượng trạm thu phí, thanh tra, cảnh sát giao thông trên cả nước liên tục tuần tra kiểm soát.
Tổ chức phân luồng, phân làn, kịp thời xử lý các tình huống dễ gây ủn tắc.
Nhờ đó phương tiện đông nhưng vẫn di chuyển được.
Đơn vị đã bố trí các tổ công tác phân luồng, điều tiết từ xa để không để tình trạng ùn tắc xảy ra.
Và đặc biệt là trước cổng bến xe.
Đông, đơn vị bố trí một tổ công tác phân làn để cho xe vô bến cũng như bà con sau những ngày nghỉ Tết được an toàn. Ngay tại thời điểm hôm nay thì lực lượng công chức thanh tra của Cục Quản lý Đường bộ và Chi cục Quản lý Đường bộ 1.6 cũng đã tổ chức lực lượng tuần lưu trên tuyến, đồng thời tổ chức lực lượng trực tại các trạm thu phí.
Đặc biệt là các nút giao và cửa ngõ thủ đô. Và cho đến thời điểm này thì các phương tiện giao thông tham gia giao thông vẫn đang.
Đảm bảo giao thông thông suốt. Trên các tuyến đường nội đô của hai thành phố lớn, các phương tiện lưu thông khá thuận lợi.
Các nút giao thông trọng điểm của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vốn thường xuyên ùn tắc vào các giờ cao điểm.
Thì ngày mùng 5 Tết không bị ùn ứ, các phương tiện di chuyển tương đối thuận lợi.
Những thông tin tích cực này như một tín hiệu tốt lành cho giao thông hai thành phố lớn trong năm Đinh Dậu.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, 7 ngày nghỉ Tết Đinh Dậu đã qua.
Và rất đáng tiếc khi có 203 người bị thiệt mạng.
Cùng với đó là 417 người đã phải nhập viện trong tổng số 368 vụ tai nạn giao thông.
Như vậy là trung bình cứ 1,8 vụ tai nạn giao thông lại cướp đi một sinh mạng.
Nếu như trong cả 7 ngày Tết tuyến đường thủy nội địa không xảy ra vụ tai nạn nào.
Thì trên đường bộ lại chiếm tới 97,8% số vụ, 97% số người chết và 97,36% số người bị thương.
Đóng góp vào những con số biết nói này, tai nạn giao thông đường sắt với 8 vụ xảy ra.
Làm chết 6 người và bị thương 11 người.
Trong những ngày Tết chỉ có 6 địa phương không xảy ra tai nạn giao thông là Bắc Ninh, Cao Bằng, Kon Tum, Ninh Bình, Sơn La và Lào Cai.
Nhìn lại 7 ngày Tết Bính Thân 2016, có thể thấy Tết Nguyên đán năm nay tình hình trật tự an toàn giao thông có diễn biến phức tạp hơn.
Tai nạn giao thông đã tăng trên cả ba mặt: số vụ, số người chết và bị thương.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, so với cùng thời điểm Tết năm trước.
Số vụ tai nạn giao thông tăng 84 vụ, tăng 21 người chết, tăng 135 người bị thương.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, nguyên nhân tai nạn giao thông tăng là do tình trạng người điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ.
Không đội mũ bảo hiểm khi ngồi trên xe mô tô, xe gắn máy.
Những ngày Tết, nhiều người tham gia giao thông mang tâm lý ngày xuân, dễ cho mình tùy tiện vi phạm luật giao thông.
Và cho rằng cảnh sát giao thông không phạt trong những ngày Tết.
Theo thống kê của các cơ quan chức năng tỉnh Gia Lai, từ năm 2014 đến nay, toàn tỉnh có hơn 600 xe hết niên hạn sử dụng.
Tuy nhiên, trong số này vẫn còn nhiều phương tiện tham gia giao thông trên các tuyến tỉnh lộ.
Không chỉ mất an toàn cho người điều khiển mà còn tiềm ẩn về tai nạn giao thông từ loại xe này.
Thế nhưng việc phát hiện và khai tử vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Dù đã hết niên hạn sử dụng cách đây 6 năm nhưng những chiếc xe này vẫn được chủ phương tiện sử dụng.
Chỉ đến khi tổ xử lý chuyên đề xe hết niên hạn sử dụng của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai phát hiện.
Chủ phương tiện mới chấp hành.
Thế nhưng sau một hồi giải thích và tiến hành lập biên bản thu hồi giấy chứng nhận đăng ký phương tiện và biển kiểm soát.
Chủ phương tiện mới nhận thức rõ hành vi của mình.
Cái xe nó gắn bó mình cũng đã lâu, thế nói chung là tiện lợi với công việc sản xuất.
Thì nói chung là cái đó thì khi mà phải thải ra đi thì nói chung là cũng có một điều hơi hơi một chút thôi chứ không nhiều.
Nhưng mà nếu mà để cho ra đường chạy cho nó an toàn thì bây giờ mình phải kiếm cái xe khác nó có quản đời để chạy cho nó an toàn hơn.
Đây cũng chỉ là một.
Trong số rất ít phương tiện đã hết niên hạn sử dụng được lực lượng chức năng xử lý triệt để.
Theo thống kê từ năm 2014 đến nay, toàn tỉnh Gia Lai có trên 600 xe ô tô hết niên hạn sử dụng, trong đó đa phần là xe ô tô tải.
Thế nhưng việc phát hiện, khai tử các loại xe hết niên hạn gặp nhiều khó khăn.
Bởi các chủ phương tiện đã bán cho nhiều người ở nhiều địa phương khác nhau.
Cũng như việc thiếu hợp tác, né tránh việc xử lý của các cơ quan chức năng.
Nhận thức của người dân về việc thu hồi biển số là người ta cũng chưa nhận thức sâu.
Và cái thứ hai nữa là bản thân người ta cũng muốn giữ lại cái đăng ký, giữ lại cái biển số xe để người ta cho xe là lưu hành.
Chúng tôi tuyên truyền giáo dục cho người dân, người ta ý thức được cái việc mà sử dụng cái phương tiện hết lưu hành là nó không đảm bảo về thiết bị an toàn.
Và nó cũng không được pháp luật công nhận.
Tính tới thời điểm này, lực lượng chức năng mới chỉ tiến hành xác minh được hơn 200 phương tiện hết niên hạn sử dụng.
Tức mới chỉ 1/3 tổng số phương tiện cần xử lý.
Tuy nhiên trong số này.
Cũng chỉ mới thu hồi được 18 giấy chứng nhận đăng ký biển số xe.
Bởi nhiều phương tiện đã được chủ xe bán đi các nơi khác hoặc tìm cách né tránh việc xử lý.
Bằng cách đưa vào chở hàng hóa tại các dãy, vườn hoặc trong các bản làng.
Điều đó khiến việc xử lý thu hồi gặp rất nhiều khó khăn.
Cũng như đồng nghĩa với việc vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông từ các loại xe hết đát này.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Sẵn sàng đón khách trẩy hội Chùa Hương. Bắc Bộ nắng ấm.
Lễ hội Chùa Hương 2017 là lễ hội có thời gian dài nhất với một lượng khách lên tới hàng triệu người.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự đã được thành phố Hà Nội chuẩn bị kỹ lưỡng.
Hàng trăm cảnh sát thuộc các lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát trật tự, môi trường, giao thông.
Cùng các ngành chức năng đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Để bảo vệ an toàn cho nhân dân về chảy hội du xuân.
Mặc dù sáng nay ngày mùng 2 tháng 2, tức là ngày mùng 6 Tết Đinh Dậu, mới là ngày khai hội chùa Hương.
Nhưng từ vài ngày qua, lượng khách đổ về trảy hội Chùa Hương đã lên tới hàng trăm nghìn người.
Tất cả các tuyến đường ở các khu vực lân cận trở về chùa Hương đều chật kín.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự đã phải lên nhiều phương án, triển khai 100% quân số.
Để bảo đảm an toàn giao thông, an ninh trật tự cho nhân dân vui hội.
Về phương tiện rất là đông, đặc biệt là cái lễ hội Chùa Hương.
Thì đây là một cái lễ hội lớn của miền Bắc, cho nên là đặc biệt là ngày mùng 6 là ngày khai hội. Thì.
Chúng tôi đã dự báo là tất cả các phương tiện ở mọi nơi sẽ đổ về rất đông.
Chính vì vậy là chúng tôi đã có các phương án bảo vệ ngay từ đầu sáng sớm sẽ ra quân và chia làm 3 tổ.
Trong buổi chiều và tối ngày mùng 1 tháng 2, tức mùng 5 Tết Đinh Dậu.
Do lượng người đổ về rất đông nên lực lượng chức năng đã phải rất vất vả.
Để phân luồng và điều tiết giao thông. Hầu hết các du khách chảy hội Chùa Hương đều hài lòng với chất lượng dịch vụ, giá đi đò và cách tổ chức lễ hội.
Về các điểm mà lúc khi mình mời lên chùa vào trong động chính ấy, thì có những cái đoạn điểm đường nó vẫn tắc.
Nhưng mà ngay sau đó khoảng mấy phút sau là có những người người ta làm về bên trật tự.
Người ta sẽ chia lối và chỉ rõ người ta đi để tránh cái tình trạng tắc đường lâu.
Công an của Mỹ Đức, huyện Mỹ Đức của.
Xã Hương Sơn này là cả công an thành phố Hà Nội là.
Nói chung là triển khai từ cái đường xá và cái an ninh của chuyện móc túi móc tiếc là không có vấn đề xảy ra.
Quá tốt rồi. Năm nay an ninh trật tự tốt, thuyền đò đi sạch sẽ ngon lành, ổn định.
Công tác chuẩn bị cho cái lễ hội Chùa Hương 2017 thì cho đến thời điểm này.
Huyện cũng đã chuẩn bị rất chu đáo và có thể nói một câu là hoàn toàn giành thế chủ động.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương cho biết đã chỉ đạo các lực lượng chức năng kiên quyết xử lý các vi phạm.
Như trèo kéo ép giá, ép khách, tranh giành, dẫn khách trốn lậu vé, đòi tiền bồi dưỡng của khách.
Tự tiện tăng giá vé trông giữ xe ô tô, xe máy, đồng thời đã tổ chức ký cam kết.
Hợp đồng với 4.700 chủ đò, thuyền và tổ chức tập huấn bảo đảm an toàn phục vụ du khách tốt nhất.
Tại Quảng Ngãi, chỉ trong 3 ngày từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5 Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Đã có gần 5.000 khách du lịch từ đất liền ra du xuân tham quan đảo Lý Sơn.
So với những năm trước thì năm nay khách du lịch ra đảo tăng đột biến.
Tại cảng Sa Kỳ, hàng ngàn du khách du lịch đã xếp hàng đăng ký mua vé tàu để ra đảo Lý Sơn.
Trước đó nhiều chuyến đã xuất bến để đưa khách ra đảo Lý Sơn.
Và để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách, ban quản lý cảng đã tăng từ 10 chuyến một ngày.
Lên 14 chuyến trên một ngày tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại.
Giờ khởi hành của các chuyến tàu đưa khách sớm hơn so với ngày thường.
Lượng khách ra đảo tăng đột biến nên hầu hết các nhà nghỉ khách sạn trên đảo đã cháy phòng.
Hàng chục phương tiện xe ô tô du lịch cũng đã được khách thuê trọn gói từ những ngày trước.
Nên việc ăn ở đi lại ngoài đảo khó khăn.
Huyện Lý Sơn chỉ đạo các ngành văn hóa và các đơn vị liên quan tăng cường nhân lực.
Hướng dẫn khách tham quan tại các điểm di tích danh lam thắng cảnh.
Yêu cầu các chủ nhà nghỉ khách sạn không được tự ý nâng giá để trục lợi.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ Tết đã kết thúc.
Nhưng thời tiết đẹp ở miền Bắc sẽ tiếp tục nối dài sang những ngày làm việc đầu tiên của năm Đinh Dậu.
Với miền Trung thì thời tiết các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh khá tương đồng với miền Bắc.
Riêng các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa nhỏ ngắt quãng.
Còn khu vực Nam Bộ, khả năng chiều tối sẽ xảy ra mưa rông.
Dự báo hôm nay ngày mùng 2 tháng 2, các tỉnh thành từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa ngắt quãng.
Riêng Đà Nẵng, Khánh Hòa khả năng có nơi mưa vừa với lượng mưa trên 15 mm.
Một khu vực khác có khả năng mưa trong ngày mùng 2 tháng 2 là Nam Bộ.
Mưa rào và rông sẽ tập trung về chiều và tối.
Trong cơn mưa rông có thể đi kèm tố, lốc và gió giật.
Từ sáng đến chiều thời tiết chủ đạo là tạnh ráo, nắng dịu.
Nhiệt độ cao nhất toàn miền giao động từ 29 tới 32 độ C.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương dự báo.
Ngày và đêm nay, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 tới 3 mét, vùng biển ngoài khơi từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 1,5 tới 2,5 mét.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Sẽ có mưa rào và rông kèm gió giật mạnh cấp 6, cấp 7, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1.
Trong không khí giao hòa của tiết trời vào xuân, vạn vật thiên nhiên.
Các loài hoa như đua nhau khoe sắc, tiếp thêm sức sống mới cho con người.
Với quan niệm trong mỗi gia đình Việt, Tết đến xuân về phải chọn bằng được.
Một nhành mai, một cành đào hoặc cây quất để trưng trong 3 ngày Tết.
Tuy nhiên do điều kiện thời tiết khắc nghiệt, nhiều nơi mai đào không nở đúng dịp Tết.
Nên năm nay trong những ngày Tết vừa qua, nhiều người đã tìm đến phong lan.
Một loài hoa được nhiều người yêu thích.
Đây là vườn lan của ông Lê Văn Điểm.
đây là vườn lan của ông lê văn điểm ở thôn an lạc xã triệu độ huyện triệu phong tỉnh quảng trị
Một người có thâm niên chơi lan 12 năm.
Hiện tại vườn lan của ông có hơn 300 giỏ lan các loại.
Trong đó có đến 250 giò lan rừng, đặc biệt có một số giống lan rừng quý như nghinh xuân.
Lan Hài được ông mang về từ rừng đến nay đã hơn 12 năm tuổi.
Và cứ mỗi độ xuân về, những giò lan này lại bung nở rất thơm ngát.
Là trong cái Tết, trong không khí Tết thì vài ba chậu hồ điệp nở.
Hoặc là một vài chỗ đen rô để nó có cái màu sắc.
Hiện nay thú chơi lan ở Quảng Trị đang trở thành một trào lưu phát triển mạnh mẽ.
Và thu hút đông đảo thành phần người chơi.
Một câu lạc bộ Hoa Lan tỉnh Quảng Trị được thành lập từ tháng 1 năm 2017.
Với khoảng 150 thành viên.
Những người yêu lan phải đam mê và phải sẵn sàng chia sẻ.
Rồi đến mỗi độ xuân về.
Thì người yêu lan bắt buộc mình phải là kích hoa.
Hoặc là làm cho ra hoa để có dịp chơi Tết.
Và những cái giò hoa mà mình chơi Tết thì thường là hoa hồ điệp và nghinh xuân là trọng tâm.
Còn số loài hoa khác như là Dendro, Cattleya.
Và một số dòng hoàng thảo, hoàng thảo giá hạc.
Và hoàng thảo tam bảo sắc là một điều rất thực tế.
Và khi mỗi độ xuân về.
Thì là một cái cần và đủ để cho người.
Chơi lan và đam mê sẽ chia sẻ và kết nối.
Chơi lan đang trở thành thú chơi tao nhã sang trọng trong 3 ngày Tết.
Mùa xuân, mùa của muôn loài hoa đua nhau khoe sắc.
Ở đâu người ta cũng có thể bắt gặp hoa lan.
Trong sự hòa quyện của hương sắc mùa xuân.
Sự hiện hữu và tô điểm của các loài lan càng thêm say đắm lòng người.
Trong phần tin quốc tế.
Thượng viện Mỹ phê chuẩn ông Red.
ông rex tillerson làm ngoại trưởng
Hạ viện Anh thông qua giai đoạn đầu dự luật về Brexit.
Với tỷ lệ 56 phiếu thuận và 43 phiếu chống.
Thượng viện Mỹ vừa phê chuẩn ông Rex Tillerson.
Cựu chủ tịch tập đoàn dầu khí ExxonMobil.
Làm ngoại trưởng nước này.
Ông Rex Tillerson, 64 tuổi.
Là ngoại trưởng thứ 69 của nước Mỹ.
Và giữ cương vị này vào một thời điểm mà quan hệ giữa Washington và các đồng minh cũng như đối tác quốc tế đang đối mặt với nhiều thách thức kể từ khi Tổng thống Donald Trump lên cầm quyền.
Giống như tân Tổng thống Mỹ.
Ông trùm dầu khí 64 tuổi của nước Mỹ chưa có kinh nghiệm chính trị nào.
Nhưng đã sớm xây dựng được các mối quan hệ chặt chẽ với nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới.
Trong đó có Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Bản thân Tổng thống Trump cũng từng ca ngợi ông Tillerson là doanh nhân ở đẳng cấp thế giới.
Cũng như bày tỏ sự ngưỡng mộ của mình trước kinh nghiệm dày dặn của vị CEO này.
Trở thành người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ.
Ông Tillerson sẽ giải quyết mối quan hệ của Washington với các nước như Trung Quốc và Nga.
Đồng thời đàm phán hàng loạt các vấn đề lớn như biến đổi khí hậu và nhân quyền thay cho Tổng thống Donald Trump.
Tòa Thánh Vatican vừa bày tỏ quan ngại về các sắc lệnh hành pháp của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Nhằm xây dựng một bức tường dọc biên giới với Mexico.
Và áp đặt lệnh cấm nhập cảnh.
Đối với công dân 7 nước.
Có đa số dân theo Hồi giáo.
Phát biểu trước báo giới, Thứ trưởng Ngoại giao Vatican Tổng giám mục Angelo Becciu cho rằng.
Toàn thể các tín đồ Cơ đốc giáo nên tái khẳng định một cách dứt khoát thông điệp họ là những người xây cầu.
Chứ không xây dựng những bức tường.
Tổng giám mục Angelo Becciu, nhân vật thứ ba trong Tòa Thánh Vatican, cũng lưu ý.
Việc Giáo hoàng Francis thời gian qua từng nhấn mạnh đến khả năng hội nhập của người tị nạn.
Tại các quốc gia có nền văn hóa và tính chất xã hội khác nhau.
Một số nhà lãnh đạo Công giáo La Mã tại Mỹ từng lên tiếng chỉ trích sắc lệnh cấm di dân của ông Donald Trump.
Trước đó hôm 29 tháng 1, Vatican cũng cho rằng hiện nay là khoảnh khắc đen tối nhất trong lịch sử Mỹ.
Và các sắc lệnh của ông Trump đang đi ngược với giá trị truyền thống của Mỹ cũng như của giáo hội Công giáo.
Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Mike Flynn vừa phát đi tín hiệu về lập trường kiên quyết hơn của Mỹ đối với Iran.
Khi lên án vụ thử tên lửa mới đây của Tehran, đồng thời tuyên bố chính thức đưa Iran vào diện phải để ý.
Tại cuộc họp báo, ông Mike Flynn lên án vụ phóng tên lửa của Iran là vi phạm rõ ràng nghị quyết 2231 của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về việc cấm Tehran tiến hành bất kỳ hoạt động nào liên quan đến phát triển tên lửa.
Ông Mike Flynn cho biết, bằng cách này và các hoạt động tương tự khác, Iran tiếp tục đe dọa nước Mỹ và các đồng minh trong khu vực.
Chính quyền mới của Mỹ lên án hành động của Iran làm mất an ninh, thịnh vượng và sự ổn định tại khu vực Trung Đông và nguy cơ ảnh hưởng đến nước Mỹ.
Trước đó ngày 29 tháng 1, Bộ Quốc phòng Iran đã lên tiếng xác nhận nước này đã tiến hành vụ phóng tên lửa đạn đạo.
Từ một địa điểm gần tỉnh Semnan, cách thủ đô Tehran 225 km về phía đông.
Vụ thử đã thất bại khi tên lửa đạn đạo này đã phát nổ sau khi bay được hơn 1.000 km.
Với 498 phiếu thuận và 114 phiếu chống, các nghị sĩ Anh đã cho phép chính phủ Anh kích hoạt điều 50 trong Hiệp ước Lisbon của EU.
Chính thức bắt đầu 2 năm đàm phán để ra.
Dự luật này sau đó sẽ được chuyển lên Thượng viện để thảo luận bắt đầu từ ngày 20 tháng 2.
Và có thể được chính thức phê chuẩn vào ngày 7 tháng 3 tới.
Thủ tướng Anh Theresa May đang đứng trước áp lực phải có được sự phê chuẩn nhanh chóng của Quốc hội Anh.
Do đã cam kết với các nhà lãnh đạo châu Âu sẽ kích hoạt điều khoản 50.
Thủ tục pháp lý khởi động tiến trình đàm phán 2 năm về Brexit trước khi tháng 3 kết thúc.
Trước đó, London cũng đã tìm cách tự kích hoạt điều khoản này mà không thông qua Quốc hội.
Tuy nhiên, sau đó Tòa án tối cao Anh đã ra phán quyết buộc chính phủ của bà May phải nhận được sự phê chuẩn động thái này của Quốc hội.
Các cuộc đàm phán rời EU của Anh dự kiến kéo dài khoảng 2 năm.
Và được dự báo sẽ là một trong những cuộc đàm phán khó khăn và phức tạp nhất trong lịch sử hình thành EU.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Ukraine, nhóm tiếp xúc ba bên gồm Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu, Nga và Ukraine.
Vừa họp khẩn để thảo luận về những biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng khủng hoảng tại miền đông Ukraine.
Thư ký báo chí của người đại diện cho Ukraine trong nhóm tiếp xúc cho biết.
Phía Ukraine đã thảo luận với người đứng đầu phái bộ giám sát của OSCE.
Đại diện quân đội của Ukraine và Nga về những diễn biến đáng lo ngại hiện nay ở khu vực miền đông Ukraine.
Cuộc họp ba bên tập trung thảo luận các biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng thù địch leo thang ở các khu vực cụ thể.
Như xung quanh sân bay Donetsk, thị trấn Avdiivka và thành phố Yasinovataya.
Cuộc họp kêu gọi tất cả các bên tuân thủ nghiêm túc lệnh ngừng bắn vô điều kiện.
Và rút vũ khí hạng nặng ra khỏi đường giới tuyến quân sự.
Cuộc họp khẩn cấp ba bên về Ukraine được triệu tập trong bối cảnh tình trạng bạo lực tái bùng phát.
Ở miền Đông trong nhiều ngày qua, gây nhiều thiệt hại và thương vong.
ngoại truyền thông tin bởi cộng đồng amara org